Phiên tòa xét xử sai phạm đất đai tại Đà Nẵng đối với hai bị cáo là nguyên Chủ tịch Ubnd tp Đà Nẵng và đồng phạm bước sang ngày thứ bảy.
Tiếp tục phần tranh luận, các luật sư tập trung về các dự án đất bị bán với giá rẻ, nhất là dự án 29 ha khu đô thị mới quốc tế Đa Phước.
Tại phần tranh luận, luật sư bào chữa cho các bị cáo tiếp tục phân tích nhiều luận điểm.
Tập trung cho rằng các bị cáo không thực hiện hành vi vi phạm trong quá trình thực hiện chuyển nhượng các dự án bất động sản, nhà, đất công sản.
Trong đó dự án 29 ha thuộc dự án khu đô thị mới quốc tế Đa Phước được nhiều luật sư đề cập tới.
Theo luật sư, báo cáo số 33 do bị cáo Nguyễn Điểu ký có nội dung giao 29 hecta đất cho một công ty Việt Nam.
Theo quy định và công ty Daewon Hàn Quốc đã có văn bản xin liên doanh với công ty xây dựng 79.
Chứ bị cáo Nguyễn Điểu không có báo cáo chỉ định công ty xây dựng 79.
Liên doanh với công ty Daewon.
Việc thành phố Đà Nẵng không tổ chức đấu giá vì căn cứ vào thỏa thuận nguyên tắc đã ký với công ty Daewon.
Vì vậy khi ban hành quyết định 5870, thành phố Đà Nẵng đã thu hồi và giao toàn bộ diện tích đất cho công ty xây dựng 79 quản lý sử dụng.
Về nội dung này, cáo trạng của Viện Kiểm sát nêu rõ.
Từ năm 2006, trước khi Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và công ty Daewon ký thỏa thuận nguyên tắc.
Phan Văn Anh Vũ đã được lãnh đạo thành phố Đà Nẵng giao hợp tác với công ty Daewon triển khai thực hiện dự án 29 ha.
Như vậy không có việc Daewon đề xuất liên doanh với công ty xây dựng 79.
Ngay từ đầu, khi ký kết thỏa thuận nguyên tắc năm 2006 với công ty Daewon Cantavil.
Trần Văn Minh, Lê Cảnh Dương và Nguyễn Điểu đã tạo điều kiện để cho công ty xây dựng 79 của Phan Văn Anh Vũ được tham gia dự án.
Và nhận quyền sử dụng phần diện tích 29 ha đất không qua đấu giá quyền sử dụng đất.
Với giá 300.000 đồng một mét vuông, trong khi giá thị trường lúc đó là hơn 5 triệu đồng một mét vuông.